vậy là người lao động đã bớt đi nhiều nỗi lo
Tấm vé nghĩa tình, chuyến xe xuân nghĩa tình cho người lao động về quê ăn Tết, vậy là người lao động đã bớt đi nhiều nỗi lo. Nhiều doanh nghiệp tổ chức phương tiện cho công nhân về quê, chuẩn bị phần quà cảm ơn cha mẹ công nhân.
Có những doanh nghiệp tuy rất khó khăn nhưng vẫn cố gắng chăm lo cho người lao động.
Đây là việc làm thiết thực, thể hiện sự trân trọng, tri ân và ghi nhận sự đóng góp của người lao động.
Để người lao động gắn bó hơn với doanh nghiệp, xem doanh nghiệp như ngôi nhà thứ hai của mình.
Cư dân mạng cũng thể hiện sự trân trọng và tin tưởng khi Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Người đứng đầu Chính phủ tham dự chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết năm 2023 với người lao động.
Đã nêu rõ sẽ quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương quan tâm.
Dành nguồn lực phù hợp để giải quyết các vấn đề căn bản nhằm cải thiện đời sống của công nhân, người lao động.
Trong đó tập trung triển khai đề án xây dựng 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Đồng thời khẩn trương có giải pháp cụ thể, thiết thực, phát triển nhà ở cho công nhân.
Cộng đồng mạng cho rằng bên cạnh các hoạt động hỗ trợ trước mắt cho dịp Tết Nguyên đán.
Thì những giải pháp căn cơ lâu dài này sẽ thực sự tạo chuyển biến.
Góp phần cải thiện đời sống cho công nhân, người lao động một cách lâu dài và bền vững.
Tinh thần để không ai bị bỏ lại phía sau không chỉ là những việc làm mang tính thời điểm.
Mà đã trở thành mục tiêu bền vững để chính phủ, các bộ ngành cùng đồng hành.
Và giải quyết những khó khăn đối với công nhân, người lao động. Những.
Sách cụ thể thể hiện sự thấu hiểu, cảm thông, chia sẻ những khó khăn vất vả của người lao động.
Không chỉ về tinh thần mà còn tạo điều kiện nâng cao đời sống vật chất.
Mong muốn không chỉ người lao động có hoàn cảnh khó khăn mà những người nghèo.
Những người yếu thế cũng sẽ tiếp tục được quan tâm, chăm lo.
Các địa phương có những sự hỗ trợ kịp thời, đúng người, đúng đối tượng.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng cũng chia sẻ thông tin.
Những con số ấn tượng từ các chương trình kêu gọi quyên góp Tết.
vì người nghèo tại các địa phương.
Cùng với đó là hơn 107 tỷ đồng vừa được các doanh nghiệp cam kết ủng hộ.
Cho Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam nhằm giúp đỡ các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước trong năm hai nghìn hai mươi.
Cộng đồng mạng tin tưởng hệ thống chính trị các cấp và toàn xã hội.
Sẽ tiếp tục thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Huy động mọi nguồn lực, quan tâm một cách sâu sắc và có hành động thiết thực.
Để chăm lo cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Cộng đồng mạng cũng kêu gọi mỗi người có thể trong điều kiện của mình.
Sẽ tích cực tham gia các hoạt động vận động, quyên góp ngay trước Tết Nguyên đán.
Để có thể lan tỏa, đem thêm yêu thương dành đến cho những hoàn cảnh khó khăn.
Để mỗi gia đình đều được đón một cái Tết đầm ấm.